Thưa quý vị, dù đã qua nhiều ngày, thế nhưng thông tin liên quan đến nhóm đối tượng dùng súng tấn công trụ sở.
Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu, Ea Cơ Tua, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk luôn thu hút sự chú ý quan tâm của dư luận xã hội.
Cũng như cộng đồng mạng. Bên cạnh những thông tin chính thống thì trên mạng xã hội cũng đã xuất hiện không ít những thông tin.
Sai sự thật, hình ảnh phản cảm, thậm chí là video sai trái được cắt ghép chỉnh sửa.
Vâng, cuộc sống của đồng bào tại huyện Chư Quynh đã bình yên trở lại, thế nhưng một số đối tượng vẫn tiếp tục lan truyền.
Những thông tin sai trái tại đây. Bên cạnh việc nhận diện, chia sẻ đúng từ những nguồn thông tin chính thống.
Thì việc lên án những thông tin sai trái cũng là việc làm rất cần thiết để mỗi chúng ta cùng chung tay xây dựng.
Một không gian mạng văn minh và an toàn.